Ba trường hợp từ vùng dịch về địa phương khai báo gian dối vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định phạt hành chính.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 24 tháng 7, chốt công tác phòng chống dịch covid mười chín của công an huyện Vĩnh Lợi.
Phát hiện xe tải biển kiểm soát 94H 106 do tài xế Trần Văn Hải chú thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương điều khiển.
Trên cabin xe có chở thêm hai người.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định hai người ngồi trên xe là vợ chồng ông Võ Văn Nguyên và Đặng Thị Bé.
Trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương, thuê tài xế vận chuyển người và xe máy từ Bình Dương về Bạc Liêu với giá là 2.500.000 đồng.
Xét thấy hành vi di chuyển từ vùng dịch về địa phương và có biểu hiện khai báo gian dối trong quá trình làm việc.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Công an huyện Vĩnh Lợi đã ra quyết định phạt hành chính đối với lái xe Trần Văn Hải, ông Võ Văn Nguyên và bà Đặng Thị Bé, mỗi trường hợp 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời yêu cầu tài xế Hải điều khiển phương tiện khỏi địa phận tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với CDC tỉnh Bạc Liêu đưa vợ chồng ông Võ Văn Nguyên và bà Đặng Thị Bé đi cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện Vĩnh Lợi theo đúng quy định.